Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ra lệnh cho quân đội nước này tạm thời ngừng bắn tại Ukraine.
Nhân lễ Giáng sinh của chính thống giáo, đồng thời kêu gọi phía Ukraine ngừng hành động thù địch.
Trong thời gian sắp tới nhằm tạo điều kiện cho các công dân trong khu vực giao tranh tham dự các buổi lễ Giáng sinh.
Điện Kremlin cho biết lệnh ngừng bắn tạm thời sẽ kéo dài từ 12 giờ trưa thứ Sáu ngày 6 tháng 1 theo giờ địa phương.
Cho đến 24 giờ thứ Bảy ngày 7 tháng 1.
Vài giờ trước đó, người đứng đầu nhà thờ chính thống Nga, Thượng phụ Kirill, đã kêu gọi cả hai bên của cuộc xung đột.
Ngừng hành động thù địch trong thời gian sắp tới và trong kỳ nghỉ lễ Giáng sinh của Chính thống giáo.
Ngay sau khi phía Nga thông báo về lệnh ngừng bắn tạm thời, phía Ukraine đã bác bỏ đề xuất trên.
Đồng thời nhấn mạnh Nga phải rời khỏi các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng.
Trong khi đó, Mỹ bày tỏ thái độ hoài nghi với lệnh ngừng bắn do Nga kêu gọi.
Trên mạng xã hội Twitter.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel cho rằng cách duy nhất để khôi phục hòa bình và an ninh là Nga rút quân khỏi Ukraine.
Ngoại trưởng Anh James Cleverly cho rằng lệnh ngừng bắn được Nga đưa ra nhân dịp lễ Giáng sinh của chính thống giáo.
Sẽ không có ích cho việc thúc đẩy triển vọng hòa bình.
Về phần mình, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã tuyên bố hoan nghênh lệnh ngừng bắn ở Ukraine nhân dịp lễ Giáng sinh.